Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào sáng nay, thảo luận về tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm 2023.
Nghị trường Quốc hội nóng với nhiều ý kiến xung quanh tình hình dịch bệnh.
Các giải pháp phòng chống dịch, chính sách kinh tế để đảm bảo thực hiện thắng lợi mục tiêu kép.
Nhiều ý kiến khẳng định cả nước đang đồng lòng, đoàn kết, nỗ lực hướng tới mục tiêu chiến thắng dịch bệnh.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu khẳng định tình hình dịch bệnh đã và đang có những diễn biến phức tạp.
Nhưng với tinh thần chống dịch như chống giặc, cả hệ thống chính trị đã vào cuộc.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Và trong cuộc chiến chống dịch COVID-19, tinh thần đoàn kết, truyền thống dân tộc lại được phát huy hết sức mạnh mẽ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trải qua những ngày chống dịch Covid-19.
Nhiều căng thẳng, cam go và phức tạp.
Nhưng cũng từ trong gian khó đó, người dân thành phố chúng tôi cảm nhận sâu sắc sự quan tâm.
Sẻ chia ấm lòng, tình người, tình đồng chí, tình đồng bào từ người dân, doanh nghiệp mọi miền đất nước.
Việt Nam là một trong số những quốc gia áp dụng rất là sớm cái việc là đưa lực lượng quân đội công an vào chống dịch.
Hình ảnh những chiến sĩ áo xanh ngày đêm bám chốt, canh gác nghiêm ngặt từng mét biên cương để chặn nguồn lây.
Và tận tụy chăm lo cho bà con trong khu cách ly.
Càng thấy được sự hy sinh thầm lặng của bộ đội ta.
Còn công an các cấp thì đã siết chặt việc quản lý địa bàn để bảo đảm nghiêm yêu cầu chống dịch.
Thế còn lực lượng y tế thì chưa bao giờ được đặt vào tình thế khẩn cấp như hiện nay.
Hơn lúc nào hết và hơn ai hết, đội ngũ y bác sĩ, nhân viên trong ngành y tế, công an, quân đội.
Và những người tham gia vào tuyến đầu của công tác phòng chống dịch bệnh phức tạp này.
Là nguồn cảm hứng của tinh thần đoàn kết, của tình yêu thương, tiếp thêm sức mạnh.
Và niềm tin góp phần cùng cả hệ thống chính trị và cộng đồng quyết tâm đẩy lùi dịch Covid-19.
Ổn định cuộc sống, tiếp tục phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Bên cạnh đó, trong ngày làm việc hôm nay, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng đã báo cáo trước Quốc hội về tình hình triển khai một số chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh trong thời gian gần đây.
Riêng nghị quyết 42 triển gọi là gói 62.000 tỷ năm 2000.
Chúng ta đã hỗ trợ xấp xỉ 39.000 tỷ cho 14,4 triệu người thụ hưởng.
Riêng đợt dịch lần thứ tư, Chính phủ phối hợp chặt chẽ với Đảng đoàn Quốc hội.
Kịp thời ban hành nghị quyết 68 và quyết định 23 của Thủ tướng.
Về một số chính sách hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động qua triển khai đến nay đúng 15 ngày.
Cho thấy việc ban hành 12 chính sách trong nghị quyết 68 và quyết định 23.
Là kịp thời, đúng và trúng đối tượng.
Nhìn chung thông thoáng về hồ sơ, về thủ tục, rút ngắn về thời gian.
Nhìn chung cho thấy giảm 2 phần 3 thủ tục và rút ngắn 2 phần 3 thời gian như gói nghị quyết 42.
Thậm chí có những chính sách không cần yêu cầu người lao động, người sử dụng lao động cung cấp hồ sơ.
Nhiều đại biểu đánh giá cao việc triển khai các mặt công tác này.
Tuy nhiên, có ý kiến đề nghị trong bối cảnh hiện nay cần đẩy nhanh tiến độ hơn nữa.
Nhằm giúp đỡ người dân vùng dịch, các doanh nghiệp bị ảnh hưởng một cách kịp thời.
Hiệu quả, thực hiện tốt công tác an sinh xã hội cũng như duy trì sản xuất kinh doanh, phục hồi kinh tế.
Cũng trong sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức cuộc họp trực tuyến từ hai điểm cầu Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Với công an 25 tỉnh thành phố khu vực miền Nam và Tây Nguyên cùng các đơn vị có liên quan.
Để đánh giá tình hình, thực hiện các biện pháp cụ thể nhằm triển khai thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại điểm cầu Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an đồng chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an và lãnh đạo công an một số đơn vị địa phương.
Đã báo cáo về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời đề xuất các biện pháp nhằm triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch trong thời gian tiếp theo.
Phát biểu chỉ đạo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Ngay từ ngày đầu tham gia phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an cùng với lực lượng y tế là những lực lượng tuyến đầu của tuyến đầu.

Thời gian tới, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tập trung sức mạnh của lực lượng công an trong truy vết, quản lý tốt luồng xanh cũng như phân luồng giao thông trong nội tỉnh.
Hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự đối với hệ thống cai nghiện của ngành lao động thương binh và xã hội.
Đảm bảo an ninh, an toàn thông tin để củng cố lòng tin của nhân dân đối với các chiến lược.
Quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn và Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương ghi nhận và tiếp thu các nội dung chỉ đạo của đồng chí Phó Thủ tướng.
Để tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương và các đơn vị của Bộ Công an triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Tiếp tục rà soát, tham mưu với lãnh đạo các tỉnh thành phố thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Phối hợp chặt chẽ với ngành giao thông vận tải ở các địa phương, thống nhất phân luồng xanh, tận dụng thời gian vàng hiện nay để tập trung truy vết.
Đồng thời phải quản lý đảm bảo tốt về an ninh mạng, an ninh khu công nghiệp, an ninh biên giới, tận dụng tối đa nguồn kinh phí.
Phương tiện phòng chống dịch của địa phương, tăng cường công tác tuyên truyền hình ảnh đẹp của lực lượng công an tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an thành phố Hà Nội cố gắng khắc phục khó khăn, triển khai mọi biện pháp để người dân Hà Nội thực hiện nghiêm chỉ thị 16, giữ an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Đó là chỉ đạo của đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Tại buổi họp trực tuyến về công tác phòng chống dịch với Công an tp Hà Nội được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Với tinh thần chủ động quyết liệt, Công an thành phố Hà Nội cho biết đã triển khai bố trí lực lượng.
Làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Rút kinh nghiệm sau ngày đầu thực hiện chỉ thị 16 giãn cách xã hội, Công an thành phố Hà Nội đã tham mưu xây dựng nhiều giải pháp.
Nhằm tháo gỡ các khó khăn, hạn chế tình trạng ùn ứ tại các chốt phòng chống dịch nơi cửa ngõ thủ đô.
Đồng thời lập ban chỉ huy kết nối với Ủy ban nhân dân thành phố, ứng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng giải quyết các tình huống đột xuất bất ngờ.
Sau khi nghe báo cáo cũng như theo dõi chung tình hình thực tế, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Công an thành phố Hà Nội.
Cố gắng khắc phục khó khăn, triển khai mọi biện pháp để người dân Hà Nội thực hiện nghiêm chỉ thị 16, giữ an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Tại các điểm chốt phòng chống dịch, Công an tp Hà Nội có trách nhiệm tham gia bảo đảm an toàn giao thông.
Đồng thời phải tham mưu với cấp ủy chính quyền, ban chỉ đạo, tính toán xử lý các tình huống cụ thể, tránh gây phiền hà cho người dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng yêu cầu Công an Hà Nội phải đảm bảo an toàn tại các trại giam, các nhà tạm giam, tạm giữ ở mức cao nhất.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ để có thể thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch.
Nhanh chóng lấy lại sự thanh bình cho thủ đô.
Những ngày qua, trên địa bàn các xã Đắc Ơ và Phú Văn liên tiếp phát hiện những ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, với tinh thần quyết tâm không để dịch bệnh lây lan rộng trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên tuyến biên giới.
Các cán bộ chiến sĩ công an huyện Bù Gia Mập đã và đang cùng các lực lượng chức năng thần tốc truy vết, căng mình dập dịch.
Đêm đã về khuya, chốt Covid 19 nằm khuất trong khu vườn điều vẫn sáng đèn.
Các thành viên tại chốt vẫn ngồi canh gác.
Hơn 2 tuần nay, ngày.
Cũng như đêm, Đại úy Phạm Thế Hanh, đội cảnh sát giao thông công an huyện Bù Gia Mập cùng với đồng đội chốt chặn tại chốt này.
Cửa ngõ đi vào hai thôn đồng bào dân tộc Stiêng là thôn Đắc Son 2 và thôn Đắc Khâu, xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập.
Nơi đây xuất hiện ổ dịch Covid-19, F0 là một người dân trong thôn làm nghề buôn bán lưu động rau củ quả, thực phẩm và đồ ăn sáng cho đồng bào nơi đây.
Giữa ổ dịch, lực lượng chốt chặn phải thực hiện ba tại chỗ: làm việc, ăn uống và ngủ nghỉ ngay tại chốt để sẵn sàng xử lý các tình huống về phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự.
Đây có một cái đường nhánh để đi thông qua chợ Phú Văn. Là.

Chốt chặn để không cho người qua lại, hạn chế đi lại.
Trước những diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh, với sự chỉ đạo quyết liệt của Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 của tỉnh và của huyện Bù Gia Mập.
Cùng với lực lượng chức năng, công an huyện Bù Gia Mập và cả hệ thống chính trị cơ sở với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Các biện pháp truy vết thần tốc, xét nghiệm nhanh và cách ly phong tỏa vùng dịch đã nhanh chóng được triển khai thực hiện.
Do cái sự chủ động của huyện từ các cái khâu là phát hiện, truy vết, rồi phong tỏa và lấy mẫu cũng như là đưa đi cách ly thì cũng đã có sự dự phòng.
Cho nên cũng làm được rất nhanh, góp phần cho cái ổn định về an ninh trật tự và ổn định trong cái công tác phòng chống dịch.
Và ngăn chặn cái sự bùng phát nhanh của dịch trên địa bàn.
Kết quả đã truy vết cách ly F1 tại hai ổ dịch trên địa bàn huyện Bù Gia Mập, phát hiện được 560 người, đã tổ chức cách ly tập trung cho 260 người.
Hiện nay số ca F0 ở hai ổ dịch đã phát hiện là 18 ca, tất cả đều phát sinh trong số F1 đang được cách ly.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an huyện Bù Gia Mập và các lực lượng y tế, quân sự đang căng mình ngày đêm.
Âm thầm chiến đấu với kẻ thù vô hình Covid-19, quyết tâm chặn dịch không để lan rộng vì sự bình yên và hạnh phúc của người dân.
Theo tuyến biên cương của Tổ quốc.